Là Việt Nam. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là lãnh đạo đầu tiên thăm Trung Quốc sau đại hội lần thứ 20. Trong khi đó, trang The Paper và tờ Tân Dân buổi chiều khẳng định việc Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng trở thành nhà lãnh đạo cấp cao nhất đầu tiên của nước ngoài tới Trung Quốc sau đại hội lần thứ 20.
Và việc Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình chọn Việt Nam là điểm đến đầu tiên sau đại hội lần thứ 19 5 năm trước.
Đã cho thấy tình hữu nghị đặc biệt và sự giao lưu mật thiết lâu nay giữa hai nước.
Do vậy, chuyến thăm đã thu hút được sự quan tâm của cả thế giới.
Hàng loạt các tờ báo và hãng truyền thông lớn của Trung Quốc như Nhân dân Nhật báo, Tân Hoa Xã, Đài Phát thanh Truyền hình Trung ương Trung Quốc.
Cũng đã đăng tin và nhiều bài phân tích sâu về chuyến thăm này.
Thưa quý vị, chuyến thăm lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng diễn ra ngay sau khi kết thúc Đại hội 20 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Là sự kiện đối ngoại đặc biệt quan trọng đối với cả Việt Nam và Trung Quốc, được dư luận hai nước và quốc tế quan tâm.
Thể hiện sự coi trọng của Đảng và Nhà nước Trung Quốc đối với vị thế, vai trò quốc tế của Việt Nam.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế khu vực có nhiều diễn biến phức tạp, khó lường, dịch bệnh COVID-19 đã và đang tác động tiêu cực.
Nhiều chiều tới tình hình chính trị, kinh tế toàn cầu.
Chuyến thăm lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng trong việc thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa quan hệ Việt Nam Trung Quốc.
Tạo động lực cho sự hợp tác hai nước.
Ngày 18 tháng 1 năm 1950, Việt Nam và Trung Quốc thiết lập quan hệ ngoại giao.
Trải qua hơn 7 thập kỷ, quan hệ hai nước đã đi qua những thăng trầm, nhưng hợp tác hữu nghị là sự lựa chọn đúng đắn.
Trong những năm gần đây, quan hệ Việt Nam Trung Quốc duy trì.

Ba chuyến thăm cấp cao trong năm 2017 thể hiện sự coi trọng và mong muốn thúc đẩy quan hệ Việt Trung của cả hai bên.
Đồng thời cũng là sự thể hiện ủng hộ cao nhất đối với sự kiện chính trị ngoại giao quan trọng của nhau.
Từ năm 2020 đến nay, do tác động của đại dịch COVID-19, lãnh đạo cấp cao vẫn duy trì tiếp xúc và giao lưu dưới nhiều hình thức.
Sau đại hội lần thứ 13 của Đảng Cộng sản Việt Nam tháng 1.
Năm 2021, lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Quốc hội hai nước lần lượt có các cuộc điện đàm, hội đàm trực tuyến, đưa ra những định hướng lớn, quan trọng, tạo động lực mạnh mẽ, thúc đẩy quan hệ hữu nghị và hợp tác cùng có lợi Việt Nam, Trung Quốc phát triển ổn định, lành mạnh với nỗ lực chung của cả hai bên, quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc.
Thời gian qua, về tổng thể tiếp tục duy trì đà phát triển ổn định, tích cực, đạt nhiều thành quả quan trọng trên các lĩnh vực.
Trong bức tranh tổng thể quan hệ Việt Nam Trung Quốc thì hợp tác trong lĩnh vực an ninh là một trụ cột quan trọng.
Thời gian qua, trên cơ sở quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước, quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Công an Trung Quốc cũng không ngừng được mở rộng, phát triển.
ngày càng đi vào chiều sâu và có hiệu quả thiết thực.
Đặc biệt là trong việc phối hợp tổ chức triển khai các đoàn cấp cao thăm viếng lẫn nhau, hoạt động trao đổi đoàn, chia sẻ thông tin, kinh nghiệm công tác, hợp tác phòng chống dịch COVID-19.
Phối hợp trao đổi thông tin nghiệp vụ, xác minh, điều tra, phòng chống các loại tội phạm công nghệ cao, ma túy, mua bán người, giải cứu nạn nhân bị mua bán.
Truy bắt đối tượng truy nã, triển khai các cao điểm tấn công tội phạm mua bán người, tội phạm ma túy, chống xuất nhập cảnh trái phép, thúc đẩy hợp tác giữa công an địa phương giáp biên hai nước, đảm bảo an ninh biên giới cũng như các địa phương kết nghĩa.
Trung Quốc đã phối hợp đấu tranh với tội phạm ma túy với nhiều nước trên thế giới, nhưng có thể khẳng định việc phối hợp với công an Việt Nam được coi là hình mẫu tiêu biểu và thành công nhất.
Việc công an Việt Nam triệt phá thành công hàng loạt chuyên án ma túy lớn mà bọn tội phạm đều đang có mục đích vận chuyển số ma túy này vào Trung Quốc đã góp phần tích cực vào cuộc chiến với tội phạm ma túy nói chung và với Trung Quốc nói riêng.
Hợp tác giữa Bộ Công an hai nước đã trở thành quan hệ hợp tác mẫu mực trong tổng thể quan hệ hai đảng, hai nhà nước nhằm giữ vững ổn định chính trị, bảo vệ an ninh quốc gia, đấu tranh phòng chống tội phạm, giữ gìn trật tự an toàn xã hội vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân hai nước.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị giữa Việt Nam và Trung Quốc.
Trung Quốc và Việt Nam có hệ thống chính trị tương đồng, có những nét văn hóa truyền thống tương thông và cùng chia sẻ mục tiêu phát triển. Hai bên đã tận dụng những lợi thế bổ sung trên tinh thần đôi bên cùng có lợi, thúc đẩy hợp tác thiết thực.
Chuyến thăm chính thức tới Trung Quốc của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhằm đề cao đường lối đối ngoại, trong đó khẳng định chủ trương nhất quán của Việt Nam.
Coi trọng quan hệ với Trung Quốc là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại, đồng thời làm rõ những quan tâm, lập trường đúng đắn, các lợi ích chính đáng của Việt Nam.
Chuyến thăm lần này sẽ tạo động lực mới, thúc đẩy sự phát triển trong quan hệ đối tác, hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Thưa quý vị, vào tối qua tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức chương trình giao lưu nghệ thuật Hồ Chí Minh.
Hành trình khát vọng năm 2022, biểu dương các điển hình tiêu biểu trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tới dự chương trình có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Nguyễn Trọng Nghĩa, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương và đại diện điển hình tiêu biểu trong toàn quốc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2000.

Đó là những con người đã đi theo ngọn lửa nhiệt huyết của tinh thần hết mình phục vụ nhân dân, những tấm gương hy sinh vì nhân dân, Tổ quốc, đấu tranh với cái sai cái xấu và cả những tài năng, Và kính thưa quý vị, với sự quan tâm của các cấp, các ngành thì cơ sở vật chất của các trường. sự sáng tạo của người Việt để phát triển kinh tế đất nước, đổi mới giúp cuộc sống người dân ngày càng tốt đẹp hơn.
Đào tạo đội ngũ cán bộ chuẩn mực, đặt lợi ích của cộng đồng, của tập thể, của quốc gia lên trên hết.